Nhằm bảo đảm cung cấp điện phục vụ các hoạt động nhân dịp kỷ niệm Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Truyền tải điện Hà Nội đã thực hiện kiểm tra lưới điện, phân công lực lượng ứng trực.
Bảo đảm cho hệ thống điện được vận hành an toàn, liên tục và ổn định tại địa bàn thủ đô.
Trạm biến áp 220 kV Chèm thuộc quản lý của truyền tải điện Hà Nội, được đặt tại điểm nút quan trọng.
Của lưới điện và chịu trách nhiệm cung cấp điện cho nhiều phụ tải quan trọng của thủ đô.
Bình quân mỗi ngày, công suất tiêu thụ tại trạm từ 6 đến 7 mW một giờ.
Do vậy, nếu trạm Chèm xảy ra sự cố mất điện sẽ ảnh hưởng đến các quận như Ba Đình, Hoàn Kiếm.
Tây Hồ, Hai Bà Trưng và Đống Đa.
Để bảo đảm điện phục vụ cho các hoạt động chính trị, văn hóa, xã hội.
Các phương án, hoạt động kiểm tra thiết bị đã được đơn vị triển khai từ rất sớm.
Không chỉ bảo đảm an toàn cho các trạm biến áp, hệ thống đường dây truyền tải cũng được các công nhân.
Truyền tải điện tăng cường lực lượng kiểm tra, phát hiện và xử lý kịp thời những hư hỏng của thiết bị.
Nguồn, lưới điện tại các điểm trọng yếu.
Thường là chúng tôi phải chuẩn bị trước cả tháng đến các cái đơn vị hành chính mà có các cái.
Đường dây đi qua để phối hợp với các chính quyền địa phương làm sao để toàn dân tích cực.
Tham gia bảo vệ cái lưới truyền tải cho nó an toàn.
Bình thường là một tháng đi kiểm tra một lần, nhưng mà trong các cái dịp lễ Tết này thì có thể là một tuần.
Phải đi kiểm tra ở những cái, nhất là những cái điểm trọng yếu.
Công tác phối hợp của ngành điện với các cấp chính quyền, công an, quân đội.
trong việc xây dựng các lưới truyền tải

Phòng chống cháy nổ cho các công trình điện và địa điểm điều hành lưới điện cũng đã được thực hiện bài bản.
Đơn vị cũng đã tăng cường phối hợp với các công an và các chính quyền địa phương ở trên địa bàn.
Trải rộng lưới của truyền tải điện Hà Nội về cái công tác tuyên truyền để làm sao mà người dân.
Hiểu rõ được cái việc đảm bảo cung cấp điện của lưới truyền tải điện.
Và trong những cái dịp của lễ mùng 2 tháng 9 chẳng hạn thì cũng.
Tuyên truyền là người dân là cũng tránh những cái trường hợp ví dụ như là thỏa bóng.
Thả những cái quả bóng mà có cái tráng kim loại chẳng hạn ở gần đường dây.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam cũng yêu cầu các đơn vị điện lực bố trí phương thức vận hành nguồn.
Lưới điện hợp lý, bảo đảm an toàn tin cậy trong điều kiện bình thường.
Và linh hoạt chuyển đổi khi xuất hiện tình huống và sự cố.